Tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ do Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng dẫn đầu.
Đã có buổi làm việc tại Bộ Lao động Thương binh và Xã hội về việc kiểm tra thực hiện nhiệm vụ.
Kết luận chỉ đạo của Chính phủ về một số nội dung như việc thực hiện chính sách người có công.
Công tác dạy nghề, vấn đề lao động việc làm, quản lý tại một số cơ sở cai nghiện.
Tại buổi làm việc, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh Xã hội Đào Ngọc Dung đã báo cáo với tổ công tác của Chính phủ.
Về những kết quả đạt được trong năm qua, đã phối hợp với các cơ quan ban ngành tìm được 12.000 hài cốt liệt sĩ.
Cơ bản giải quyết đầy đủ chế độ cho người có công, tạo ra việc làm cho người lao động trẻ.
Bằng cách phối hợp với các tổ chức của nước ngoài để đưa lao động đi xuất khẩu.
Trong năm 2017, với quyết tâm cao của toàn ngành, đột phá tập trung giải quyết hồ sơ tồn đọng người có công.
Báo cáo cho thấy cả nước hiện có 9 triệu người có công, qua rà soát có 28.500 trường hợp kê khai hưởng chính sách.
Nhưng chưa được công nhận.
Chưa xác định được 28.500 trường hợp này có đủ điều kiện hay không.
Bên cạnh đó, vẫn còn khoảng 200.000 hài cốt liệt sĩ còn nằm rải rác chưa tìm được.
Vì vậy, đề án xác định danh tính liệt sĩ còn thiếu thông tin sẽ là mục tiêu mà ngành hướng tới.
Thông qua tổ công tác, đề xuất với Thủ tướng, quyết liệt tìm cách làm mới để thực hiện có hiệu quả.
Cũng như phấn đấu năm 2017 sẽ giải quyết căn bản hồ sơ còn tồn đọng là liệt sĩ, thương binh.
Nhằm bảo đảm ổn định đời sống cho người có công, thực hiện công bằng xã hội.